Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, bảo đảm an toàn vệ sinh môi trường và vệ sinh an toàn thực phẩm luôn là mục tiêu phấn đấu của các đô thị lớn. Thế nhưng làm thế nào?
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với khu vực phố cổ, khu vực tập trung phần lớn khách du lịch nên chưa phát huy được hiệu quả như mong đợi. Vì vậy, việc xuất hiện một khu ẩm thực chuyên biệt nằm trong lòng phố cổ được cho là cần thiết để quảng bá sự phong phú cho ẩm thực đường phố Hà Nội, đồng thời tạo thêm chỉ dẫn thuận tiện cho du khách.
Các chuyên gia về quy hoạch đô thị cũng cho rằng Hà Nội có thể xây dựng thêm nhiều khu ẩm thực khác nhau.
Trong bối cảnh nhiều hộ kinh doanh quán ăn đang tìm kiếm mặt bằng kinh doanh mới sau chiến dịch lập lại trật tự vỉa hè của cơ quan chức năng.
Thì việc xây dựng nhiều khu phố ẩm thực còn được cho là giải pháp hữu hiệu cho vấn đề này.
Tại các quốc gia trong khu vực có hoạt động du lịch phát triển mạnh như Thái Lan, Singapore, không chỉ có một khu ẩm thực mà có nhiều khu ẩm thực khác nhau.
Các khu vực ẩm thực được quy hoạch rõ ràng, chi tiết từ cách kê bàn ghế sao cho phù hợp, đồng thời có ban quản lý để kiểm soát các vấn đề phát sinh.
Việc Hà Nội xây dựng thêm một khu ẩm thực đường phố là một tín hiệu đáng mừng.
Bởi theo nhận xét của các chuyên gia trong ngành du lịch, thì ẩm thực Việt Nam là một kho tàng mà ngành du lịch chưa khai thác tương xứng với tiềm năng của nó.
Theo các chuyên gia, hiện đang có khoảng 1/2 diện tích mặt sông Sài Gòn có nồng độ ô nhiễm hữu cơ vượt quy chuẩn từ 1,2 đến 1,5 lần.
Cho thấy nước sông tại đây đã ô nhiễm đến mức báo động.
Kết quả phân tích cũng cho thấy hàm lượng amoni, một chỉ số ô nhiễm hữu cơ trong nước sông Sài Gòn.
Có thời điểm lên đến 1 mg trên một lít, vượt quy chuẩn cho phép gấp 10 lần.
Nhiều chỉ số ô nhiễm khác cũng vượt mức cho phép.
Chỉ tính riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày có gần 1,2 triệu mét khối nước xả ra sông Sài Gòn, trong đó chỉ có 16% được xử lý.
Phần còn lại thải trực tiếp ra hệ thống kênh rạch dẫn thẳng ra sông.
Mỗi năm, ngành cấp nước thành phố Hồ Chí Minh phải chi thêm 30 tỷ đồng để xử lý hóa chất làm sạch nguồn nước đầu vào.
Và đang xin dự án xây hồ tạm lắng để giảm bớt ô nhiễm.
Nhưng nguy cơ cho nguồn cấp nước vẫn treo lơ lửng khi tình trạng ô nhiễm ngày càng trầm trọng thêm.
Lưu vực hệ thống sông Sài Gòn, Đồng Nai trải dài dọc 13 tỉnh thành.
Tình trạng ô nhiễm nguồn nước trên sông Sài Gòn đã đến mức báo động.
Trong thời gian tới, nếu chúng ta không có những giải pháp và biện pháp kiểm soát chặt chẽ.
Thì e rằng trong tương lai không xa, tiêu chuẩn nguồn nước ở đây sẽ không còn bảo đảm.
Để phục vụ nhu cầu cấp nước sinh hoạt cho thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương trong lưu vực.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành công văn hướng dẫn chi tiết về mua sắm tài sản.
từ nguồn ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười tám
Theo đó, trong năm 2017, thành phố Hà Nội sẽ không bố trí dự toán ngân sách để mua xe ô tô trang bị.
Cho các chức danh và xe ô tô phục vụ công tác chung tại các cơ quan nhà nước, tổ chức, đơn vị.
Thuộc phạm vi quản lý của thành phố.
Thành phố khuyến khích các cơ quan, tổ chức, đơn vị áp dụng cơ chế khoán kinh phí sử dụng xe ô tô.
Hoặc thuê xe ô tô để phục vụ công tác theo quy định.
Việc mua sắm xe ô tô chuyên dùng của các cơ quan, tổ chức, đơn vị chỉ được thực hiện.
Khi cơ quan, tổ chức, đơn vị thiếu xe ô tô so với tiêu chuẩn, định mức do cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền ban hành theo quy định của pháp luật.
Quan điểm của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội là quản lý, sử dụng xe ô tô chuyên dùng.
Được trang bị đúng mục đích, tiết kiệm và hiệu quả.
Không thể phủ nhận kinh tế vỉa hè là một phần đời sống của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó các hàng quán bán thức ăn đường phố là yếu tố quan.

Hóa đặc trưng. Các điểm kinh doanh thức ăn đường phố.
Đang ngày càng gia tăng theo nhu cầu của người dân.
Vậy nên việc sắp xếp lại hàng quán để bảo đảm trật tự vỉa hè.
Lẫn an toàn vệ sinh thực phẩm là bài toán mà người dân thành phố đang chờ đợi ở chính quyền.
Cùng với việc lập lại trật tự vỉa hè, Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức cho ra đời.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh hồi tháng 3.
Mô hình này sẽ hoạt động thí điểm trong 3 năm tới.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố cũng sẽ là đơn vị chịu trách nhiệm cuối cùng.
Trước lãnh đạo thành phố về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tránh được tình trạng cha chung không ai khóc như trước kia.
Một trong những nhiệm vụ mà thành phố đặt trọng tâm.
Chính là tăng cường quản lý thức ăn đường phố, chất phụ gia trong thực phẩm.
Không thể phủ nhận những nỗ lực của ngành y tế thành phố.
Trong việc đảm bảo an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Đặc biệt đã quản lý được một số nông sản thực phẩm từ khâu nuôi trồng đến bàn ăn.
Đến nay, đã có 86 cơ sở được cấp giấy chứng nhận chuỗi thực phẩm an toàn.
Tuy nhiên, việc quản lý kinh doanh, sử dụng phụ gia trong thực phẩm.
Nhất là thực phẩm bày bán trên đường phố lại có một khoảng trống đáng sợ. Hình thức chế tài đối với các cái cơ sở này có nhiều cái điểm khó khăn. Cái điểm thứ nhất là mình không rờ được đến cái chỗ sản xuất, tức là họ thuê nay đâu nay đây mai đó, cái điểm thuê bản thân không cố định. Thứ hai nữa, địa chỉ nấu rất chật hẹp bởi vì những dân nhập cư, vì vậy sẽ không đảm bảo được an toàn. Cơ sở của họ, những cái dụng cụ của họ, họ phải đầu tư với số tiền vốn ít ỏi như vậy.
Trên mỗi con đường của thành phố, chúng ta đều có thể dễ tìm thấy.
Rất nhiều loại thức ăn đường phố từ các hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Quán cóc đến xe đẩy lưu động.
Đây cũng là lý do việc kiểm soát chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cho thức ăn đường phố không hề đơn giản.
mới nhất chính quyền tp hcm đã đảm bảo an toàn thực phẩm
Nghị các quận triển khai mô hình thí điểm an toàn thực phẩm đường phố.
Đã bước đầu thành công tại khu phố 3, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Nơi đây hiện có khoảng 30 hộ kinh doanh tham gia chương trình thí điểm.
Mô hình an toàn thực phẩm đường phố.
Trạm y tế và trung tâm y tế dự phòng của phường.
Chịu trách nhiệm thực hiện định kỳ các lớp tập huấn an toàn thực phẩm.
Khám sức khỏe mỗi năm một lần cho người bán.
Và kiểm tra chất lượng, nguồn gốc, nguyên liệu.
Đảm bảo quy trình chế biến an toàn vệ sinh thực phẩm. Lúc tôi bán qua năm trước năm sau là tôi tham gia được 7 năm rồi. 6 tháng là phải kiểm tra cho an toàn thực phẩm một lần. Đồ ăn của mình thì giữ sạch, gọn gàng. Cái kệ, cái kê của mình lên nó.
Tuy nhiên, có một thực tế mô hình này thành công ở Bình Tân.
Bởi vì hầu như tất cả người kinh doanh đều là người dân địa phương.
Vậy nên chính quyền dễ tổ chức thanh kiểm tra.
Ở nhiều quận huyện còn lại của thành phố,
Người kinh doanh thực phẩm đường phố thường là người dân nhập cư.
đến từ các tỉnh thành khác nên gặp khó khăn trong công tác quản lý.
Chính vì vậy, nhiều quận đã bước đầu tính toán đến việc quy hoạch.
Nơi buôn bán cho người dân địa phương trước.
Đây cũng là kế hoạch được Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Hồ Chí Minh tán đồng.
Đối với ngành phải có cái trách nhiệm để mà tập huấn cũng như là đấy làm sao mà.
Đem lại kiến thức làm sao mà để cho những cái người mà buôn bán kinh doanh.
Về thức ăn đường phố, họ ý thức được và họ biết cách là làm sao.
Để cho bảo đảm được cái an toàn thực phẩm.
Cái vấn đề thứ hai cũng rất là quan trọng bên cạnh con người.
Đó chính là cái vấn đề cơ sở vật chất.
Cho nên á, chúng ta cũng phải phối hợp cùng với cái chiến dịch lập lại trật tự.
Vỉa.
Hè, trả vỉa hè cho người đi bộ của các địa phương.
Của các cái quận, phường, vân vân.
Thì để như vậy chúng ta cũng quy hoạch lại cái thức ăn đường phố này.
Vào những cái khu vực sao cho nó sạch sẽ để xử lý được cái rác thải.
Xử lý được cái nước thải, rồi thì cái việc mà vệ sinh chén đũa ăn uống như thế nào.
Thì nó sẽ được giải quyết đồng bộ hơn.
Thứ ba thì làm sao để cho người ta ý thức được.
Truy xuất được cái nguồn gốc thực phẩm, người ta mua từ đâu.
Để mà người ta chế biến cái thức ăn đường phố này.
Cho bảo đảm cái an toàn thực phẩm.
Thức ăn đường phố là món ngon, cũng là nét đặc trưng thu hút khách du lịch.
Tuy nhiên, nếu không quản lý chặt an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì đó lại chính là hiểm họa mà cư dân các đô thị phải gánh chịu.
Không cấm người dân kinh doanh, nhưng đưa những hộ kinh doanh vào khuôn khổ pháp luật.
Đó là điều người dân thành phố đang chờ đợi sự quyết liệt hơn từ chính quyền sở tại.
Thưa quý vị, tại các đô thị lớn, môi trường luôn là vấn đề đáng lo ngại.
Cụ thể như một số làng nghề hiện đang bị ô nhiễm trầm trọng.
Do các chất khí thải ra ngoài môi trường trong quá trình sản xuất.
Mà không qua bất cứ một khâu xử lý nào.
Thế nhưng tại thủ đô Hà Nội, làng nghề gốm sứ truyền thống Bát Tràng của huyện Gia Lâm.
Lại có những kinh nghiệm hay để bảo vệ môi trường.
Trên địa bàn huyện Gia Lâm có 10 xã có nghề trên tổng số 22 xã thị trấn.
Vì vậy những năm qua, cấp ủy chính quyền huyện Gia Lâm xác định phát triển làng nghề.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm để đẩy mạnh phát triển kinh tế của huyện.
Tuy nhiên, đi đôi với phát triển kinh tế.
Thì chính quyền cùng người dân cũng không quên bảo vệ môi trường xung quanh các làng nghề.
Trước đây các hộ sản xuất kinh doanh gốm xứ của làng nghề Bát Tràng.
Dùng những lò than để nung sản phẩm khiến môi trường bị ô nhiễm.
Rất nhiều khói bụi thải ra trong không khí.
Ảnh hưởng đến cuộc sống cũng như sức khỏe của người dân.
Thì bây giờ hầu hết các hộ này đã chuyển sang dùng lò ga. Lò ga là một vấn đề rất tốt để bảo vệ môi trường, nó không ô nhiễm và không.
Lò ga thì anh phải thiết kế sao đấy cho cái lò ga xung quanh vị trí cái lò ga họ được sạch sẽ. Tôi ở đây tôi sử dụng hệ thống của tôi là tôi không quét bằng chổi mà quét bằng chổi nước. Vấn đề thứ ba là vấn đề nước xả thải là vấn đề cuối cùng. Thì tất cả hệ thống nước của tôi phải xả vào ga phụ.
Vào một ga chính và công ty vệ sinh môi trường hàng năm họ đến họ bốc đi.
Chúng tôi không xả trực tiếp ra cống của làng.
Làng Bát Tràng có đến 500 hộ sản xuất gốm xứ.
Nếu làm một bài toán về những chất sẽ thải ra ngoài môi trường hàng ngày.
Bao gồm khói bụi và đất lắng cặn của các sản phẩm gốm xứ.
Thì hàng năm các chất thải đó sẽ là những con số khổng lồ.
Thế nhưng bây giờ.
Đến làng Bát Tràng, mọi đường làng ngõ xóm đều phong quang sạch sẽ.
Không còn cảnh những khói bụi bay lên mù mịt như ngày xưa mỗi khi làm gốm nữa.
Theo những chủ cơ sở sản xuất gốm xứ cho biết.
Ngày trước các sản phẩm nung bằng lò than hay bị hỏng rất nhiều.
Do nhiệt lượng kém dẫn đến không đủ tiêu chuẩn, khó nhận biết được độ chín của sản phẩm.
Nên các mặt hàng sản xuất ra không được thị trường và người tiêu dùng ưa chuộng.
Lò than ngày xưa ấy, thì ta đun lò than.
Tất nhiên về lò than thì bao giờ nó cũng là.
Khi mà làm xong có thể là tất cả một tháng làm lò.
Nhưng mà có khi chỉ cần hai chuyến lò cuối hỏng.
Một chuyến hỏng thôi là coi cả một tháng đấy không có lương.
Sang lò ga này nó có cái hay đặc biệt là thế này.
Thứ nhất là nó sạch sẽ và nó văn minh.
Thứ và cái sản phẩm của mình nó ra lò.
Nó sẽ đẹp hơn và nó sẽ chắc chắn tới 90%.
Trong khoảng 500 hộ sản xuất kinh doanh.
Thì đã có đến 98% các hộ đã chuyển sang dùng lò ga.
Số 2% còn lại là.
Những hộ nhỏ lẻ dùng than để xấy các sản phẩm.
Nhưng khi nung thì cũng đã dùng lò ga.
Nhiều năm gần đây, rất nhiều hộ sản xuất gốm xứ.
Đã ăn nên làm ra nhờ chuyển sang dùng lò ga để nung sản phẩm.
Nên chất lượng cao, mẫu mã đẹp.
Thậm chí có những hộ chỉ chuyên xuất khẩu đi nước ngoài.
Nếu tính chi phí đầu tư cho một lò ga lên đến hàng trăm triệu đồng.
Nghe thì có vẻ đắt, nhưng thực tế cho thấy lại không hề đắt tí nào.
Bởi những hộ sản xuất kinh doanh đã xây những bể bioga ngầm.
Để chứa nước thải.
Chính nước thải này lại qua công đoạn xử lý bằng khoa học.
Để trở thành khí ga dùng để nung các sản phẩm.
Như vậy là người sản xuất chỉ mất công đầu tư chi phí đầu vào.
Đối với việc chuyển đổi cái mục đích từ lò nung đốt bằng than sang lò nung đốt bằng ga.
Thì địa phương cũng tạo điều kiện để cho nhân dân tiếp cận các nguồn vốn để chuyển đổi.
Và hiện nay thì các hộ sản xuất bằng lò ga.
Thì cũng đã đảm bảo tốt cho công tác bảo vệ môi trường chung trong sản xuất.
Kinh nghiệm chính của chúng tôi là thứ nhất là tăng cường tuyên truyền.
Để các chủ cơ sở hiểu được cái trách nhiệm của mình đối với công tác bảo vệ môi trường.
Để họ thực hiện xây dựng kế hoạch bảo vệ môi trường.
Và thực hiện tốt cái kế hoạch bảo vệ môi trường mà họ đã cam kết.
Và cái thứ hai là thường xuyên hàng năm chúng tôi thành lập các cái đoàn kiểm tra.
Để kiểm tra việc chấp hành luật bảo vệ môi trường đối với các chủ cơ sở.
Cho thấy nơi đâu có các làng nghề thì dù ít hay nhiều, môi trường cũng sẽ bị ô nhiễm.
Để môi trường hoàn toàn sạch sẽ là điều rất khó khăn.
Cần đến công nghệ rất cao, trong khi chi phí rất đắt tiền.
Điều này phụ thuộc vào các bộ ngành và lộ trình bảo vệ môi trường của cả quốc gia.
Tuy nhiên, để giải quyết những vấn đề trước mắt có thể xử lý được.
Thì rất cần ý thức trách nhiệm cao của người dân và sự vào cuộc của cả hệ thống chính quyền cơ sở.
Nhiều tỉnh địa phương đã tìm cách khắc phục ô nhiễm do làng nghề gây ra.
Bằng cách xây những cụm công nghiệp làng nghề xa khu dân cư.
Nhưng chính những công nhân làm việc tại các làng nghề lại bị môi trường làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trong tương lai, câu chuyện môi trường làng nghề tại một số đô thị lớn là bài toán chưa có lời giải.
Cần có đầu tư nhiều hơn nữa của nhà nước.
Sự quan tâm của các bộ ngành và ý thức trách nhiệm của người dân thì môi trường mới trở nên sạch sẽ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.